Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định thông xe đoạn cao tốc từ thành phố Tam Kỳ đến thành phố Quảng Ngãi vào ngày 2 tháng 9 tới đây.
Nếu để xảy ra tình trạng chậm tiến độ, sẽ có hình thức xử lý trách nhiệm đối với những tập thể cá nhân có liên quan.
Hiện tại toàn bộ mặt bằng trên tuyến chính đoạn cao tốc từ Tam Kỳ đến Quảng Ngãi dài hơn 74 km đã được bàn giao cho các đơn vị thi công.
Tuy nhiên, chủ đầu tư và các đơn vị thi công vẫn chưa hoàn thành các hạng mục để thông xe kỹ thuật đoạn tuyến này.
Chính quyền hai địa phương khẳng định việc chậm tiến độ dự án không phải do vướng mắc mặt bằng mà do quá trình thi công của các nhà thầu.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho rằng việc chậm tiến độ dự án này trong thời gian qua có trách nhiệm chính thuộc về chủ đầu tư và các nhà thầu.
Bộ trưởng yêu cầu chủ đầu tư và các nhà thầu phải tập trung hoàn thành các hạng mục trong tháng 8 này để thông xe đoạn tuyến này vào ngày 2 tháng 9 năm 2018.